Hôm nay 27 tháng 8, đoàn công tác chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế về kết quả thực hiện năm dân vận khéo.
Công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo, thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả. Làm việc với đoàn công tác, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết tỉnh đã đạt được một số kết quả tích cực trong phát triển kinh tế xã hội. Tuy nhiên, tỉnh vẫn còn một số hạn chế như thu nhập bình quân đầu người và thu ngân sách còn thấp, công tác bảo tồn tôn tạo di tích còn nhiều vướng mắc, công tác di dời các hộ dân lấn chiếm di tích còn nhiều khó khăn, việc phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao chưa tương xứng với tiềm năng thế mạnh địa phương. Qua đó, tỉnh Thừa Thiên Huế đã kiến
Đoàn công tác chính phủ hỗ trợ giúp địa phương tháo gỡ một số vướng mắc. Sau khi nghe báo cáo đề xuất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và ý kiến phân tích đóng góp từ các đồng chí đại diện các bộ ngành.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đánh giá cao những nỗ lực mà chính quyền.
Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được, đồng thời lưu ý một số vấn đề tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cần chú ý quan tâm triển khai trong thời gian tới.